Chiều ngày 1 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến trong công nhân viên chức lao động lần thứ 5.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 06 về công tác vận động nữ công nhân, viên chức lao động và phong trào thi đua.
giỏi việc nước đàm việc nhà giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thời gian qua, phong trào thi đua do các cấp công đoàn tỉnh Hậu Giang phát động đã đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như tham gia xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, chính quyền các cấp ngày càng trong sạch vững mạnh.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị công đoàn các cấp trong tỉnh Hậu Giang.
Cần thường xuyên quán triệt sâu sắc những quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Của Đảng bộ tỉnh và của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam về xây dựng giai cấp công nhân.
Về phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động phát triển toàn diện.
Về trí thức, đạo đức, thể chất, tinh thần, có năng lực sáng tạo, khát khao, hoài bão.
Làm chủ khoa học công nghệ, đáp ứng yêu cầu của thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.